Các ứng cử viên công bố cương lĩnh tranh cử chủ tịch đảng cầm quyền LDP Nhật Bản.
Nga phân phối lô vaccine COVID-19 đầu tiên.
Ấn Độ đối mặt với kịch bản tồi tệ nhất trong cuộc chiến chống COVID-19.
Thưa quý vị, hôm nay cuộc đua vào chiếc ghế Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền ở Nhật Bản đã chính thức bắt đầu.
Cho đến thời điểm này, có 3 ứng cử viên đã đăng ký ra tranh cử, gồm Chánh văn phòng nội các Yoshihide Suga.
Cựu Bộ trưởng Ngoại giao Fumio Kishida, người đang giữ chức Chủ tịch Hội đồng Nghiên cứu Chính sách LDP.
Và cựu Bộ trưởng Quốc phòng Shigeru Ishiba, người đã từng giữ chức Tổng thư ký LDP.
Trong cương lĩnh tranh cử của mình, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga đã thể hiện quan điểm chú trọng.
Việc lựa chọn các thành viên nội các có tư duy cải cách.
Ngoài ra, ông Suga cũng đề xuất nhà nước sẽ phải chịu chi phí bảo hiểm cho dịch vụ về sinh sản.
Để khuyến khích người dân sinh con, qua đó tăng tỷ lệ sinh.
Cùng với ông Suga, ứng cử viên khác là cựu Ngoại trưởng Fumio.
Kishida cũng cho biết hai ông sẽ xem xét việc có hay không giải tán Hạ viện trước khi nhiệm kỳ hiện tại kết thúc.
Vào tháng 10 năm 2021 và kêu gọi tiến hành cuộc tổng tuyển cử sau khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Ứng cử viên còn lại là cựu Bộ trưởng Quốc phòng Shigeru Ishiba cho biết.
Ông không nghĩ đến việc tiến hành cuộc bầu cử trước thời hạn.
Bởi theo ông, các nghị sĩ nên phục vụ hết nhiệm kỳ 4 năm.
Dự kiến đảng cầm quyền LDP sẽ tổ chức bỏ phiếu vào ngày 14 tháng 9 để bầu ra chủ tịch mới.
Hôm qua, phái đoàn Nga do Phó Thủ tướng Yuri Borisov dẫn đầu cùng Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Đã có chuyến thăm tới thủ đô Damas của Syri.
Đây là chuyến thăm Syria đầu tiên của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov kể từ năm 2000.
Với trọng tâm tăng cường hợp tác kinh tế giữa Nga và Syri.
Phát biểu tại cuộc gặp với phái đoàn Nga, Tổng thống Syria Bashar al-Assad bày tỏ mong muốn.
Nga tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực quan trọng của nền kinh tế.
Nhằm giúp nước này đối phó với các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Về phần mình, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng Syria cần sự hỗ trợ của quốc tế.
Để tái thiết nền kinh tế và Nga đang nỗ lực giúp Syri phá thế bao vây kinh tế.
Do các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Liên quan đến lĩnh vực dầu mỏ và khí đốt của Syri, Phó Thủ tướng Nga Borisov cho biết.
Hai nước đang hợp tác để khôi phục khoảng 40 cơ sở năng lượng ở Syri.
Trong đó có cả dầu mỏ ngoài khơi.
Một lần nữa, Tổng thống Mỹ Donald Trump lại nêu lên ý tưởng tách nền kinh tế Mỹ.
Ra khỏi nền kinh tế Trung Quốc.
Ông cho rằng nước Mỹ sẽ không mất đi nhiều tiền bạc nếu hai nền kinh tế lớn nhất.
Nhì thế giới này không còn làm ăn với nhau.
Tổng thống Mỹ cam kết trong tương lai, chính quyền của ông sẽ cấm ký hợp đồng liên bang.
Với những công ty làm ăn cùng với Trung Quốc.
Ông cũng đe dọa trừng phạt bất kỳ công ty nào của Mỹ tạo ra việc làm ở nước ngoài.
Ông tuyên bố sẽ bắt Trung Quốc phải chịu trách nhiệm vì đã để dịch covid mười.
Lây lan ra khắp thế giới.
Hồi tháng 6, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin từng nói rằng.
Chuyện tách biệt kinh tế giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ diễn ra nếu như các công ty của Mỹ.
Không được phép cạnh tranh trên nền tảng công bằng ở Trung Quốc.
Giới phân tích cho rằng hai nền kinh tế Mỹ Trung có mối liên hệ chặt chẽ với nhau.
Và chuyện tách biệt là điều không thể.
Ngân hàng đầu tư Morgan Stanley tại Mỹ vừa đưa ra dự đoán đồng nhân dân tệ của Trung Quốc.
Sẽ trở thành đồng tiền đứng thứ ba của toàn cầu vào năm 2025.
Xếp sau đồng đô la Mỹ và đồng euro.
Theo nhóm chuyên gia phân tích của ngân hàng Morgan Stanley.
Nhà đầu tư sẽ tìm đến các loại tài sản tài chính định giá bằng đồng nhân dân tệ.
Tổng giá trị của những khoản đầu tư này có thể lên đến 3.000 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030.
Cũng theo báo cáo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, đồng nhân dân tệ có thể chiếm 5.
Trong tổng tài sản ngoại hối dự trữ vào năm 2030, tăng từ số liệu 2,02% tính đến cuối tháng 3 vừa qua.
Dữ liệu này có thể thúc đẩy đồng nhân dân tệ vượt đồng bảng Anh.
Các nhà phân tích cho rằng căng thẳng Mỹ-Trung sẽ khiến Bắc Kinh phải nhanh chóng xem xét nỗ lực.
Nhằm thúc đẩy vai trò của nhân dân tệ trên thị trường quốc tế.
Bộ Y tế Nga vừa cho biết lô vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên đã được đưa vào lưu hành hôm 7 tháng 9.
Cụ thể, lô vaccine được Trung tâm Nghiên cứu Dịch tễ và Vi sinh Quốc gia Gamaleya phát triển.
Đã vượt qua các bài kiểm tra chất lượng cần thiết trong các phòng thí nghiệm.
Quá trình cung cấp những lô vaccine đầu tiên cho các vùng của Nga sẽ sớm được thực hiện.
Trong tương lai gần.
Bộ trưởng Y tế Nga cho biết sẽ ưu tiên tiêm chủng cho những công dân thuộc nhóm nguy cơ cao.
Chủ yếu là giáo viên và bác sĩ.
Và quá trình tiêm vaccine cho các tình nguyện viên trong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Sẽ bắt đầu từ tuần này.
Gián đoạn học tập vì đại dịch COVID-19 sẽ ảnh hưởng đến kỹ năng lao động của giới trẻ.
Trong tương lai, làm suy giảm 1,5% sản lượng kinh tế toàn cầu trong phần còn lại.
của thế kỷ hai mươi một
Đây là nhận định của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD đưa ra mới đây.
Trong báo cáo công bố ngày 8 tháng 9, OECD ước tính kinh tế Mỹ sẽ tổn hại 15.300 tỷ đô la.
Và mức thiệt hại sẽ nghiêm trọng hơn nếu như tình trạng gián đoạn học tập kéo dài.
Sang năm học tiếp theo.
Để giải thích về mối liên hệ dẫn tới ước tính trên, báo cáo có đoạn nêu rõ gián đoạn học tập.
Kéo theo những tổn thất kỹ năng, mà những kỹ năng con người tích lũy được lại liên quan trực tiếp.
Tới năng suất lao động của họ.
Bên cạnh đó, OECD cảnh báo kể cả khi các trường học ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Mở cửa trở lại, ngành giáo dục vẫn tiếp tục đối mặt với những thách thức lớn.
Nguy cơ nguồn ngân sách giáo dục bị cắt giảm.
Các trường đại học sẽ phải làm mới mình để duy trì sức hút đối với sinh viên.
Kể cả khi những trải nghiệm giáo dục trong môi trường đại học truyền thống không có như.
Thưa quý vị, theo trang thống kê Worldometer, tính đến 17 giờ ngày 7 tháng 9 theo giờ Việt Nam,
Ấn Độ đã vượt Brazil để đứng thứ hai trên thế giới về số ca mắc COVID-19.
Với 4.208.645 ca mắc và 71.711 ca tử vong.
Các chuyên gia y tế thậm chí còn cảnh báo rằng với tốc độ lây lan hiện nay, đến cuối tháng 9 này,
Ấn Độ có thể sẽ hứng chịu kịch bản tồi tệ.
Hơn, đó là vượt qua Mỹ và trở thành quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất trên toàn thế giới.
Do đại dịch COVID-19.
Hiện, Ấn Độ đang chứng kiến mức gia tăng số ca mắc COVID-19 lớn nhất thế giới khi liên tục phát hiện.
Số ca nhiễm theo ngày cao trung bình gấp 2 lần so với Mỹ và Brazil trong thời gian qua.
Kể từ thời điểm ghi nhận ca nhiễm đầu tiên vào ngày 30 tháng 1 năm 2020, trong hơn 8 tháng qua.
Số ca mắc mới COVID-19 tại Ấn Độ tăng với tốc độ chóng mặt, đặc biệt từ tháng 7 tới nay.
Nếu như nửa đầu tháng 7, số ca mắc mới theo ngày duy trì ở mức khoảng 20.000 ca.
Thì đến nửa sau của tháng, con số này tăng mạnh.
Thời điểm cuối tháng 7 đầu tháng 8, số ca nhiễm mới mỗi ngày liên tục ở mức khoảng 50.000 ca.
Tới cuối tháng 8 thì lên mức trên 75.000 ca.
Trong 2 ngày trở lại đây, Ấn Độ liên tục ghi nhận hơn 90.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Trong đó ngày 6 tháng 9 ghi nhận con số kỷ lục 90.802 ca nhiễm mới.
Các chuyên gia nhận định số ca nhiễm COVID-19 ở Ấn Độ tăng mạnh trong thời gian qua.
Bắt nguồn từ ba nguyên nhân là tăng cường xét nghiệm, mở cửa trở lại nền kinh tế.
Và người dân có tâm lý tự mãn trước thông tin về tỷ lệ tử vong thấp và tỷ lệ khỏi bệnh cao.
Ấn Độ đã tăng cường đáng kể năng lực xét nghiệm trong thời gian qua.
Với mức trung bình hơn 1 triệu người một ngày, qua đó giúp phát hiện thêm nhiều bệnh nhân COVID-19.
Mặc dù vậy, giới chuyên gia y tế cho rằng tỷ lệ xét nghiệm như trên là chưa đủ.
Để tầm soát hiệu quả cho đất nước 1,3 tỷ dân này và là nơi có nhiều thành phố đông dân nhất thế giới.
Bên cạnh đó, có ý kiến cho rằng số các trường hợp tử vong ở Ấn Độ có thể chưa được thống kê đầy đủ.
Trước tình hình này, Bộ Y tế Ấn Độ đã ngay lập tức xoa dịu những lo lắng của người dân.
Ấn Độ là một trong những nước có tỷ lệ tử vong do COVID-19 thấp nhất trên thế giới.
Ở mức 1,81% và tỷ lệ phục hồi lên đến 76,9%.
ấn độ đã đạt được những bước tiến lớn cho tỷ lệ tử vong
Trong việc ngăn chặn dịch bệnh. Dịch COVID-19 sẽ được kiểm soát trước lễ hội Diwali vào đầu tháng 11 tới.
Tuy nhiên, động thái này lại bị coi là con dao hai lưỡi khi mang lại tâm lý chủ quan cho người dân.
Người dân không tuân theo các khuyến cáo về việc đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn và giãn cách xã hội do tâm lý tự mãn.
Xuất phát từ việc chính quyền chỉ đề cập đến tỷ lệ bệnh nhân phục hồi ngày càng tăng và tỷ lệ tử vong thấp.

Trong một thời gian dài, Ấn Độ đã phủ nhận tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng, ngay cả khi số ca nhiễm đã lên tới hàng triệu.
Bất chấp số ca nhiễm mới tăng mạnh kể từ đầu tháng 6 vừa qua.
Ấn Độ đã buộc phải từng bước mở cửa trở lại nền kinh tế và cho phép nối lại nhiều hoạt động xã hội.
Sau 2 tháng áp đặt lệnh phong tỏa toàn quốc từ ngày 25 tháng 3, điều này cũng góp phần khiến số ca nhiễm tăng cao.
Trong giai đoạn này, không có cách nào có thể ngăn các ca nhiễm mới tại Ấn Độ.
Do đó, điều quan trọng nhất là phải kiểm soát tỷ lệ tử vong và tập trung nỗ lực vào việc giảm thiểu tỷ lệ này. cross ventilation. These three things we can maintain, we are going to have.
Để đối phó thành công với đại dịch này, đòi hỏi một sự thay đổi lớn về hành vi ở cấp xã hội để có thể giảm thiểu các ca nhiễm mới.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng Ấn Độ vẫn có khả năng tránh được kịch bản xấu nhất nếu người dân tích cực hơn trong công tác phòng dịch.
Theo như những tấm biển hướng dẫn đã mọc lên ở nhiều nơi trên đất nước này.
Với những biện pháp rất đơn giản như tránh tất cả các tiếp xúc xã hội không cần.
Thiết với những người không phải là thành viên trong gia đình.
Duy trì khoảng cách vật lý khi không thể tránh khỏi tiếp xúc.
Rửa tay với xà phòng và nước trong ít nhất 20 giây và đeo khẩu trang che mũi và miệng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.